Do ảnh hưởng của cơn bão số 3 nên trong những ngày qua, trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng có mưa lớn kèm theo gió giật mạnh.
Làm cho hàng ngàn cây sầu riêng gãy đổ, quả rụng la liệt trong vườn.
Gây thiệt hại nặng nề cho người trồng sầu riêng tại các huyện Bảo Lâm, Di Linh và thành phố Bảo Lộc.
Theo ghi nhận tại các huyện Bảo Lâm, Đạ Hoai, Di Linh, thành phố Bảo Lộc.
Lốc xoáy kèm theo mưa lớn càn quét nhiều nơi đã tuốt rụng ước tính trên 100 tấn sầu riêng của người dân.
Thiệt hại nặng nề nhất là các hộ có sầu riêng sắp đến thời kỳ cho thu hoạch.
Bị gió giật bật gốc, gãy đổ hoặc rơi rụng hàng loạt quả xanh non.
Gia đình anh Nguyễn Thiện Quang, xã Hòa Nam, huyện Di Linh có hơn 100 gốc sầu riêng.
Còn một tháng nữa là cho thu hoạch.
Nhưng những ngày qua, mưa to gió lớn đã khiến hơn 2 tấn sầu riêng xanh trái bị gió lốc giật rơi.
Anh em thì ngày hôm qua thì cho đến sáng hôm nay thì đã thiệt hại khoảng 2,5 tấn, 2,5 tấn sầu riêng non. Trong vòng khoảng 20 ngày đến một tháng nữa là thu rộ.
Nói về giá sầu riêng hiện tại thì 1 tấn 3 đến 2 tấn rưỡi thì thiệt hại kinh tế khoảng 70 triệu trong vòng một ngày.
Khi ra vườn như vậy là không ra vườn nó rụng hết, chặt xuống gốc.
Như năm nay mà trận gió như vừa rồi là như nhà là thiệt hại hết 100 triệu.
Cho nên là thiệt hại rất là lớn.
Tại xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm có gần 100 hộ dân có sầu riêng bị gió tuốt rụng.
Từ 500 kg đến 3 tấn một hộ.
Trước diễn biến phức tạp do ảnh hưởng của cơn bão số ba.
Tỉnh Lâm Đồng đã chỉ đạo các huyện, thành phố, sở ngành triển khai có hiệu quả công tác phòng chống thiên tai trong mùa mưa bão.
Tiến hành thống kê thiệt hại và tìm hướng khắc phục thiệt hại cho bà con nông dân.